Với 8 địa điểm kiểm tra tại địa bàn tỉnh Hưng Yên và Hà Nội trong ngày 22 tháng 6.
Lực lượng quản lý thị trường đã tạm giữ khoảng 40 tấn hàng gồm 123.425 sản phẩm là mỹ phẩm.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc được kinh doanh chủ yếu trên nền tảng thương mại điện tử.
Lực lượng liên ngành đã tiến hành kiểm tra điểm tập kết hàng hóa tại thôn Ngọc Đà.
Xã Tân Quang, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên do ông Trần Tiến Quang đứng tên chủ kho thuê.
Hàng hóa tại đây được xé lẻ, vận chuyển bằng phương tiện xe tải về tập kết.
Tại một số điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội để tiêu thụ kiếm lời.
Còn tại địa bàn tỉnh Hưng Yên, hàng hóa chủ yếu được tiêu thụ qua các nền tảng thương mại điện tử.
Đặc biệt là live stream bán hàng cũng như giao dịch thông qua các ứng dụng trên điện thoại như Zalo, Viber.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng đã ghi nhận 93.400 đơn vị sản phẩm.
Chủ yếu là mỹ phẩm, thực phẩm, thực phẩm chức năng và rượu do nước ngoài sản xuất.
Tuy vậy, tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng hóa đều không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Cùng thời gian trên, lực lượng liên ngành tiến hành kiểm tra 7 điểm kinh doanh và tổng kho.
Nằm rải rác ở các vị trí khác nhau trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với 8 địa điểm kiểm tra trong ngày 22 tháng 6.
Lực lượng quản lý thị trường đã tạm giữ khoảng 40 tấn hàng có dấu hiệu vi phạm.